Cá sống trong quá trình vận chuyển đường dài. Đấy. Nó muốn cho con cá nhá mà nó được sống đâu, nó toàn để thuốc cho nó ăn. Ừ. Nó ăn nó mới khỏe như thế khỏe. Không bảo xong là không về đến đây nó lại tiếp tục nó thả đấy. Xong bắt đầu về đây là nó tìm. Ừ. Nó thả cái thuốc đấy là nhúng có một que như này vào. Ừ. À, que ạ? À. Nó nhúng cho một que vào nó luộc cái thuốc đấy. Không biết lấy ở đâu đâu, con cũng chẳng biết. Ừ. Ừ. Ừ. Cá quả hay còn được gọi là cá lóc, cá chuối là loại cá phổ biến ở Việt Nam.
Theo những người có kinh nghiệm, không khó để nhận ra sự khác biệt giữa loại cá được nuôi trồng trong nước và cá nhập lậu.
Cá quả của Việt Nam ấy thì nó có một cái đặc điểm là cái mình của nó rất là thon dài.
Còn đây ở trên bàn của tôi thì tôi biết ngay đây là một con cá quả của Trung Quốc.
Bởi vì làm sao? Bởi vì thứ nhất là cái phần đầu của cá nó rất là ngắn, nó không dài và nó không thon như là cá quả của Việt Nam.
Thứ hai là phần mình của cá thì cái phần bụng nó rất là to, phần bụng này nó to và cái phần đuôi nó nhỏ dần.
Nhưng đối với cả con cá quả của Việt Nam thì toàn bộ cái phần này nó thon.
Và nó tròn đều, tròn đều từ trên xuống dưới.
Và cái phần bụng này của nó không quá to như là những con cá quả của Trung Quốc như thế này.
Cá quả từ lâu được biết đến là nguồn dinh dưỡng tốt, được sử dụng kèm với một số vị thuốc để chữa bệnh.
Vì vậy, người mua cần lưu ý lựa chọn những cửa hàng uy tín, tránh mua những con yếu hoặc đã chết để hạn chế khả năng ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cá quả vốn là loại cá thơm ngon, giàu chất dinh dưỡng.
Vì vậy, để đảm bảo sức khỏe, người tiêu dùng cần hết sức thông thái để lựa chọn được những con cá chất lượng, ngon miệng, tránh mua cá không rõ nguồn gốc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Cụ thể câu chuyện như thế nào? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Nem chua là món ăn được rất nhiều người yêu thích và có số lượng tiêu thụ lớn mỗi ngày.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của chúng tôi, nem chua có nhiều loại, trong đó có những loại mà mức giá rẻ bất ngờ.
Thông thường, tỷ lệ pha trộn nem chua là 60-40, tức là 60% thịt và 40% bì.
Thịt làm nem được xay nhuyễn để dễ kết dính. Bì lợn cho vào vừa là để tạo cảm quan, vừa là để thịt không bị kết dính, dễ dẫn tới ôi thiu.
Tại một cơ sở làm nem ở Hưng Yên, theo quan sát của chúng tôi.
Bì lợn được gom mua và đựng trong các bao tải với số lượng lớn.
Do bì và thịt là nguyên liệu chứa nhiều protein nên rất dễ bị phân hủy ở điều kiện môi trường bình thường.
Vì vậy, nhiều nhà làm nem thường chỉ lấy đủ nguyên liệu để sản xuất trong ngày, đảm bảo độ tươi ngon và không phải đầu tư thiết bị bảo quản, tích trữ.
Thế nhưng tại đây, chúng tôi quan sát thấy nhiều bao bì để ở nhiệt độ thường, ruồi nhặng bu kín.
Có lẽ là do.
Đã để lâu và bốc mùi.
Một phần bí khác đã qua sơ chế thì được tích trữ trong tủ đông để phục vụ sản xuất tức thời.